Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thiên, sinh năm 1995.
Trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an phối hợp Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định tiến hành đột kích.
Khu nhà trọ của Thiên tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, phát hiện Thiên cùng với ba thanh niên khác.
Đang tàng trữ trái phép hơn 81 gam ma túy các loại cùng nhiều dụng cụ để mua bán sử dụng ma túy.
Tiếp tục thực hiện khám xét ba địa điểm khác của Thiên cùng đồng bọn.
Tổ công tác thu giữ gần 7 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Võ Hoàng Thiên cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định còn khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng khác là Võ Hoàng Thông, em ruột của Thiên, và Phan Thế Long.
Cùng chú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, đồng thời củng cố hồ sơ làm rõ vai trò của các đối tượng khác.
Có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Khi nhìn thấy một số tiền lớn, một nữ giúp việc đã nổi lòng tham và nhanh tay trộm cắp của gia chủ.
Sau đó bỏ trốn. Tuy nhiên ngay sau đó thì đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vụ việc trên vừa xảy ra trên địa bàn phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1965, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Hương là người giúp việc cho ông Đỗ Văn Vạn trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc vệ sinh phòng ngủ của ông Vạn, Hương đã mở cửa tủ quần áo.
Phát hiện ngăn tủ quần áo trên cùng có một túi ni lông, bên trong có 300 triệu đồng.
Nên đã lấy trộm toàn bộ số tiền rồi thu dọn đồ đạc cá nhân, thuê xe taxi bỏ trốn.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt ngay sau đó và đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng danh nghĩa là nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Trung đã lừa đảo.
Và chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử hai bị cáo là Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ cùng trú tại thành phố Vĩnh Long.
Hành nghề xe ôm cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng danh nghĩa là trụ trì chùa Phước Quang.
Và Trung tâm Cô Nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Qua đó Cung giới thiệu về công việc từ thiện của mình và tự nêu lên hoàn cảnh.
Điều kiện rất khó khăn vất vả trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi.
Nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền.
Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền của 4 người hơn 67 tỷ đồng.
Bị cáo Cung bị bắt tạm giam từ cuối năm 2020 cho đến nay, còn bị cáo Sĩ được tại ngoại.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử đã thẩm tra lý lịch các bị cáo.
Và những người có liên quan.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày là ngày 13 và 14 tháng 4.
Vào tối ngày hôm qua, trong quá trình tăng ca tuần tra kiểm soát địa bàn.
Công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên đang chuẩn bị hung khí đi hỗn chiến.
Khi tuần tra qua khu vực số nhà 1291 Nguyễn Tất Thành, tổ tuần tra phát hiện.
Một nhóm thanh niên có biểu hiện nghi vấn tụ tập nên đã dừng xe kiểm tra.
Khi thấy lực lượng công an, số thanh niên trên đã bỏ chạy.
Công an phường Thanh Khê đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được Lê Tử Hậu.
Quê ở Quảng Nam, tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Qua kiểm tra xung quanh, phát hiện và thu giữ được 4 thùng vỏ chai bia.
Bên trong có chứa xăng, trên miệng chai có nhét vải và 6 cây dao tự chế.
Cùng hai xe mô tô do đối tượng đã để lại.
Tiến hành làm việc, Hậu thừa nhận số vỏ chai bia trên dùng để làm bom xăng tự chế.
Cùng với 6 cây dao được nhóm của Hậu chuẩn bị để đi đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hiện nay lực lượng công an đang tiếp tục truy xét số thanh niên còn lại.
Trong khi đó tại Hà Nội, trong quá trình điều khiển xe máy đi tìm nhóm đối thủ.
Để giải quyết mâu thuẫn thì một đối tượng trong nhóm côn đồ nhí.
Đã không làm chủ được tốc độ, đâm vào một phụ nữ đi xe đạp khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Và đây không phải là lần đầu các nhóm thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Rồi gây tai nạn như thế này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại quận Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Đỗ Minh Quân sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Quân là chủ mưu của vụ việc rủ bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người phụ nữ tử vong tại phố Lò Sũ.
Bản thân Quân cũng bị thương nặng. Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia, nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy. Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe qua. Thì lúc đấy bọn cháu đang đi cũng nhanh thì bóp còi inh ỏi lên, nhưng mà cụ không kịp né.
Cháu vượt qua và đã đâm phải cụ. Trước đó, Quân cùng 7 đối tượng khác mang theo 5 tuyếp sắt hàn dao phóng lợn.
Hẹn gặp nhóm khác đánh nhau tại khu vực chân cầu Trương Dương, quận Long Biên.
Nhưng không gặp được nhóm mâu thuẫn.
Các đối tượng đã di chuyển xe máy trên nhiều tuyến đường.
Ở Hoàn Kiếm và Long Biên để tìm đối thủ.
Giải quyết mâu thuẫn hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người.
Và đừng đi tụ tập.
Bọn cháu thường có.
Phóng lợn.
Hay là tuyếp tự chế.
Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi.
Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn.
Thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Chỉ vì những mâu thuẫn cá nhân mà thời gian qua.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí.
Tham gia giao thông trên đường với tốc độ cao.
Gây nguy hiểm cho chính mình và nhiều người xung quanh.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cũng đã tăng cường các tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ ra quân đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh tổ công tác của tuần phố thì công an quận cũng chủ động thành lập các tổ có sự tham gia các đội nghiệp vụ, tổ chức tuần tra kiểm soát.

Cơ răn đe quả quyết.
tổ chức toàn gia hành pháp

Nhận thức pháp luật.

Có cái.

Coi thường pháp luật.
Dẫn đến có các hành vi.
Mang theo việc hẹn hò tụ tập đánh nhau.
Bị mất an ninh trật tự.
Thế thì qua cái việc công tác.
Điều tra truy xét thì xác định.
Phần lớn những cái đối tượng.
Vi phạm này tôi là rất.
Trẻ có.

6 tuổi.
Rất ít đối tượng.
sự thiếu sự quản lý
Tuổi thì phần lớn đều là gần như là sự thiếu sự quản lý của gia đình.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được vai trò.
Của các đối tượng liên quan, đồng thời.
Tiếp tục củng cố tài liệu để xử lý các đối tượng.
Trước pháp luật.
Sáng ngày 13 tháng 4, đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu và môi trường công an.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi.
Vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác nắm tình hình.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 13 tháng 4.
Năm 2022 tại hẻm
một trăm bảy mươi đường võ văn kiệt phường bảy
Thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Đoàn Huỳnh.
duy phương sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
1970, trú tại phường 7 thành phố Sóc Trăng.
Có hành vi vận chuyển hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu.
Tang vật thu giữ là 1.490 bao thuốc lá.
Nhãn hiệu Scott. Hiện công an.
Thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục xác minh điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình thực hiện.
Việc kiểm tra, rà soát việc chấp hành.
Pháp luật về thuế, phòng cảnh sát.
Kinh tế công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn.
Thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng.
Có địa chỉ tại tổ dân phố 7.
Thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Có hành vi gian lận, lập khống.
Bảng lương, bảng chấm công cho người lao động.
Để hạch toán khống vào chi phí.
Được trừ với mục đích.
Là giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp.
Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Cao Bằng đã thực hiện lệnh.
Bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại thôn 2 Thạch Đà, Mê Linh.
Thành phố Hà Nội là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế xây dựng.
CDC Cao Bằng và Lý Thị Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại tổ 7 thị trấn Bảo Lạc.
Huyện Bảo Lạc là kế toán công ty trên.
Về tội trốn thuế quy định.
Tại khoản 3 điều 200 của Bộ luật.
Hình sự năm hai nghìn.
Đồng thời thực hiện khám xét.
Chỗ ở, nơi làm việc của.
Hai bị can nêu trên. Bước đầu.
Cơ quan công an xác định số thuế mà.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế.
Xây dựng CDC Cao Bằng.
Đã trốn thuế là hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được công.
Cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa.
Và cô nhi viện Phạm Văn Cung.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Lên tới hàng chục tỷ đồng. Sáng ngày.
3 tháng 4 thì Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đã mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Phạm Văn Cung.
Và Nguyễn Tuấn Sĩ.
Trú tại thành phố Vĩnh Long.
Là hành nghề xe ôm cùng về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng danh nghĩa.
Trụ trì chùa Phước Quang.
Và Trung tâm Cô Nhi viện Phật giáo.
Suối nguồn tình thương, Cung đã tìm cách.
Liên hệ gặp nhiều người có điều kiện.
Kinh tế. Qua đó cùng giới thiệu.
Về công việc từ thiện của mình.
Và tự nêu lên hoàn cảnh, điều kiện khó khăn.
Vất vả trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi.
Nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên.
Các sự kiện không có thật.
Để được mượn tiền. Tổng cộng.
Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền.
Của bốn người là hơn
bảy tỷ đồng. Bị cáo Cung bị bắt.
Tạm giam từ cuối năm 2020 đến nay.
Bị cáo Sĩ được tại ngoại.
Trong buổi sáng nay, hội đồng xét xử đã thẩm tra.
Lý lịch các bị cáo và những người.
Liên quan, dự kiến phiên tòa diễn ra.
Trong 2 ngày 13 và 14 tháng 4.
Hôm nay ngày 13 tháng 4, Công an huyện Kim Bảng.
Tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị vừa.
Bắt giữ đối tượng có hành vi lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản của người già, người nhẹ dạ.
Cả tin trên địa bàn xã Đại Cương.
Huyện Kim Bảng.
Đối tượng là Vũ Thị Hân.
Sinh năm 1976.
Trú tại thôn Áng Hạ, xã Lê Thanh.
huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Làm nghề tiếp thị bán men thông bể phốt.
Di chuyển trên nhiều địa bàn.
Từ thành phố Hà Nội đến tỉnh Hà Nam.
Sáng ngày 11 tháng 4 năm 2022.
Đối tượng di chuyển đến địa bàn.
Xã Đại Cương tự xưng là cán bộ.
Làm chính sách hỗ trợ covid mười chín.
Cho các gia đình để tìm cơ hội lừa đảo.
thấy bà đỗ thị thơm sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi ba
Đi lại một mình trên đường.
Hân nhanh chóng tiếp cận tạo niềm tin.
Nhẹ dạ tin theo lời đối tượng.
Bà Thơm đã nộp cho đối tượng 4,9 triệu đồng.
Với hy vọng là sẽ nhận được tiền hỗ trợ.
Hai suất. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Công an xã Đại Cương đã tập trung.
Rà soát qua hệ thống camera an ninh.
Và phát hiện một người phụ nữ đi xe máy.
Có hình dáng như bà Thơm mô tả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì sau 5 giờ, công an xã Đại Cương.
Đã phối hợp với đội điều tra tổng hợp.
Công an huyện Kim Bảng.
Nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Tại đây thì cơ quan công an.
Đối tượng đã khai báo.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.